hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng ta nhé
Rất tích cực trong các cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy, do đó không loại trừ khả năng các đối tượng xã hội trả thù đối với đồng chí Tùng.